Hưởng ứng tháng công nhân năm 2018, Liên đoàn Lao động tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức một đám cưới tập thể cho 12 cặp đôi vợ chồng là công nhân viên chức, đoàn viên công đoàn có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Đây là một việc làm hết sức ý nghĩa đối với những cặp đôi vợ chồng là những công nhân trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế. Trong không khí vui tươi của những ngày cận kề Festival Huế 2018, người dân và du khách đến với Huế đã được chứng kiến lễ cưới tập thể của 12 cặp đôi là những đoàn viên công đoàn, người lao động đang làm việc tại các cơ quan đơn vị, doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh. Sau nghi lễ dâng hoa tại Bảo tàng Hồ Chí Minh, hàng chục xe xích lô được trang trí hoa cưới, rước dâu đi qua nhiều tuyến đường lớn, trung tâm tại thành phố Huế như Lê Lợi, cầu Phú Xuân, đến chợ Đông Ba, cầu Trường Tiền. Sau đó dừng chân ở trung
Đã hướng đến những nhu cầu thiết thực, góp phần chăm lo cho đời sống vật chất và tinh thần cho đoàn viên công đoàn.
Đồng thời đã tạo sự khác biệt rõ nét so với người lao động chưa là đoàn viên công đoàn, góp phần nâng cao hiệu quả hoạt động công đoàn và xây dựng nếp sống văn minh trong việc cưới hỏi trên địa bàn tỉnh.